Thưa quý vị, trong những năm gần đây, khi mà mạng xã hội phát triển.
Ngoài vai trò là công cụ đóng góp không nhỏ vào công tác tuyên truyền.
Thì song hành với khía cạnh tích cực vẫn còn tồn tại tình trạng truyền thông tin sai sự thật.
Tin giả gây hoang mang cho cộng đồng.
Vâng, không khó để tìm những bài viết, những video chứa các phát ngôn thiếu kiểm chứng.
Dùng từ ngữ kém văn minh, thậm chí là nhục mạ và xúc phạm người khác.
Vậy trước những hành vi như vậy thì cần phải có những chế tài để xử lý như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Nhiều người coi mạng xã hội là nơi để xả stress, để thể hiện cái tôi cá nhân của mình.
Mà không cần quan tâm đến người khác, đến những nguyên tắc đạo đức của xã hội.
Tuy nhiên, pháp luật không cấm cá nhân dùng mạng xã hội để live stream.
Bày tỏ quan điểm cá nhân, nhưng không thể biến mạng xã hội thành nơi có thể sử dụng.
Để xúc phạm danh dự, nhân phẩm của các cá nhân.
Chức sử dụng ngôn ngữ phản cảm, tung tin giả, tin sai sự thật. Đảng và nhà nước phải đưa ra những cái luật ngôn ngữ hoặc là những văn bản pháp quy về ngôn ngữ. Đây sẽ là được xem là những hành lang pháp lý quan trọng để chúng ta có thể soi chiếu và có những cái biện pháp xử lý kịp thời. Và tôi nghĩ.
Phải có một đối tượng rất quan trọng nữa, đó chính là truyền thông.
Ở đây thì báo chí cần phải dành sự quan tâm đặc biệt cho việc giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt.
Phải thể hiện được qua việc sàng lọc bài viết, rồi lựa chọn đối tượng viết.
Kiểm duyệt được bài viết từ nội dung đến cách dùng từ, cách đặt câu.
Và ngôn ngữ ở truyền thông của báo chí cùng hướng tới sự trong sáng và giàu đẹp.
Sự bùng nổ của các hoạt động livestream.
Hay sự truyền tin nhanh của mạng xã hội thời gian qua đã tác động tích cực và tiêu cực tới cuộc sống.
Các cơ quan chức năng cần đưa ra khuôn khổ pháp lý với các nền tảng mạng xã hội.
Livestream hay các ứng dụng trực tuyến, đề phòng rủi ro thông tin xấu.
Vâng thưa quý vị, việc có những chính sách xử lý người làm công việc sáng tạo nội dung tiêu cực.
Trên không gian mạng sẽ góp phần hạn chế rác ngôn ngữ trên mạng xã hội.
Những nội dung này sẽ được làm rõ qua cuộc trao đổi của phóng viên ANTV.
Với luật sư Nguyễn Thanh Hà.